Báo điện tử Đảng Cộng sản Việt Nam, Công ty Cổ phần Xây dựng Bảo tàng Hồ Chí Minh.
Phối hợp với huyện ủy Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An vừa tổ chức lễ trao tặng nhà tình nghĩa trị giá 80 triệu đồng.
Cho mẹ Nguyễn Thị Thái ở xã Phúc Thọ, là mẹ của liệt sĩ Trần Hữu Chất hy sinh ở Trường Sa.
Đây là một trong những hoạt động của chương trình Xuân Trường Sa năm 2018 do báo điện tử Đảng Cộng sản Việt Nam phát động.
Nhằm động viên tri ân những hy sinh cống hiến to lớn của cán bộ chiến sĩ hải quân.
Trong sự nghiệp bảo vệ chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.
Chương trình cũng là cầu nối những tấm lòng hảo tâm đến với gia đình cán bộ chiến sĩ có hoàn cảnh khó khăn.
Đã và đang công tác ở nơi biển đảo xa xôi của Tổ quốc.